Đối tượng Nguyễn Quang Huỳnh trú tại thành phố Thái Nguyên là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên bắt giữ.
Nguyễn Quang Huỳnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định truy nã.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2020 về tội mua bán trái phép chất ma túy với số lượng là 5 bánh heroin.
Đối tượng bỏ trốn ra nước ngoài rồi sau đó quay trở lại lẩn trốn trong nước một thời gian.
Khi về địa bàn tỉnh Thái Nguyên thì bị bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp tục điều tra theo quy định.